Nhóm đại biểu Quốc hội trẻ đã có buổi gặp mặt với Phó Chủ tịch Hạ viện Vương quốc Anh đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, thay mặt nhóm đại biểu Quốc hội trẻ, ông Đinh Công Sĩ, Phó Chủ tịch Thường trực nhóm đại biểu Quốc hội trẻ.
Chào mừng bà Eleanor Lening, Phó Chủ tịch Hạ viện Vương quốc Anh đã sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đại biểu Đinh Công Sĩ nhấn mạnh, trong thời gian qua, Quốc hội hai nước Việt Nam và Anh đã phối hợp, hợp tác và có nhiều hoạt động tham vấn.
Trao đổi tại các diễn đàn đa phương, nhất là Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới IPU, Diễn đàn Đối tác Nghị viện Á Âu ASEP.
Nhóm nghị viện hữu nghị của hai nước cũng đã có nhiều hoạt động tích cực, góp phần tăng cường quan hệ giữa hai quốc hội nói riêng và hai nước nói chung.
Cảm ơn sự đón tiếp nồng nhiệt của nhóm đại biểu Quốc hội trẻ, bà Eleanor Lening, Phó Chủ tịch Hạ viện Vương quốc Anh cho biết.
Anh đang rất quan tâm đến vấn đề hợp tác giữa đại biểu Quốc hội trẻ Việt Nam.
Phó Chủ tịch Hạ viện Eleanor Lening khẳng định Anh sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm hoạt động ở các lĩnh vực mà Việt Nam quan tâm.
Khẳng định Nghị viện Anh tiếp tục triển khai các chương trình hợp tác đào tạo cán bộ với Quốc hội Việt Nam.